Trước tình hình mưa lũ liên tiếp diễn ra từ tháng 10 đến nay đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản tại khu vực miền Trung.
Sáng nay đã diễn ra hội nghị trực tuyến ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ khu vực miền Trung.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Thiệt hại do mưa lũ thiên tai gây ra từ đầu năm đến nay làm 235 người chết và mất tích, ước tính về kinh phí trên 37.650 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng từ giữa tháng 10 năm 2016 đến nay đã làm 127 người chết và mất tích, 121 người bị thương, hơn 316.000 ngôi nhà bị ngập và hư hại.
Hơn 42.000 hecta lúa, 4.700 hecta mạ và hơn 39.000 hecta hoa màu bị ngập hư hại. Tổng thiệt hại ước tính trên 8.573 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng biểu dương các cấp ủy chính quyền địa phương đã nỗ lực cố gắng trong công tác phòng chống và khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Thủ tướng cũng gửi lời chia buồn sâu sắc tới những gia đình bị thiệt hại do lũ. Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương tập trung chỉ đạo ứng phó với mưa lũ. Cái tinh thần lớn.